Ngay sau khi đến thủ đô Dhaka, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bangladesh Abul Hassan Mahmood Ali đến chào.
Bộ trưởng Abul Hassan Mahmood Ali nhắc lại những tình cảm yêu mến mà nhân dân Bangladesh luôn dành cho nhân dân Việt Nam.
Và tin tưởng rằng chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang sẽ mở ra một bước tiến mới cho quan hệ hai nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cảm ơn sự đón tiếp trọng thị mà nhà nước Bangladesh dành cho đoàn đại biểu Việt Nam.
Chúc mừng những thành tựu mà nhà nước và nhân dân Bangladesh đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Chủ tịch nước đề nghị Bộ Ngoại giao hai nước đôn đốc các bộ ngành phối hợp thực hiện hiệu quả các thỏa thuận cấp cao.
Và thúc tiến triển khai các hoạt động thực chất kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đặc biệt là giao lưu nhân dân.
Kết nối doanh nghiệp để làm sâu sắc thêm quan hệ hai nước.